Khi nhắc tới cồng chiêng Tây Nguyên thì có lẽ nhiều người thường nghĩ ngay đến hình ảnh những người đàn ông.
Các chàng trai buôn làng vạm vỡ khỏe mạnh, cầm chiêng và dùi diễn tấu tạo nên những âm thanh vang vọng núi rừng.
Phụ nữ thì múa theo nhịp chiêng.
Thế nhưng ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Có một đội chiêng nữ và dàn chiêng chơ hô của người ADB đảm nhận vai trò diễn tấu cổng chiêng.
Sự độc đáo của đội chiêng nữ này là điểm nhấn sinh động trong dàn hợp xướng cổng chiêng Tây Nguyên.
Một di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Dàn chiêng y hô của đội chiêng nữ dân tộc Ede Bi Hờ ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Ana, tỉnh Đắk Lắk.
Có 6 chiếc và một chiếc trống.
Trống có vai trò giữ nhịp cho toàn bộ dàn chiêng theo bài bản.
Khi diễn tấu cổng chiêng, các nghệ nhân đội chiêng nữ Ede Bi Hờ thường di chuyển theo vòng tròn.
Từ phải qua trái theo hướng ngược chiều với thời gian, có nghĩa ngược về nguồn cội.
Chúng tôi đã già rồi, không thể đánh chiêng mãi được.
Để bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc trước nguy cơ ngày càng mai một.
Chúng ta cần dạy cách đánh cổng chiêng cho thế hệ trẻ ở trong buôn.
Tôi nghĩ đây được xem là cách bảo tồn văn hóa cồng chiêng hiệu quả nhất.
Thời gian qua, đội chiêng nữ chúng tôi đã truyền dạy đánh chiêng hô cho nhiều cháu gái trong buôn.
Dù hiện nay lớp trẻ trong buôn tiếp xúc với nhiều loại hình âm nhạc.
Nhưng các cháu vẫn thích diễn tấu cổng chiêng lắm.
Từ năm 2015 đến nay, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với Phòng Văn hóa Thông tin các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Thường xuyên mở các lớp học đánh cồng chiêng cho trẻ em nam và nữ ở các thôn buôn.
Sau 3 năm, với lòng say mê văn hóa truyền thống của dân tộc, yêu nhịp chiêng của buôn làng.
Giờ đây, các em đã thành thạo nhiều bài chiêng khác nhau.
Sợ jing để thao là mới jing này jing.
Chúng em là nữ giới, học diễn tấu cồng chiêng khó khăn hơn các bạn nam giới.
Vì diễn tấu cổng chiêng không học trong sách vở mà học bằng tai nghe, mắt thấy.
Dù gặp khó khăn nhiều nhưng với lòng đam mê nên các em cố gắng học diễn tấu được cồng chiêng.
Góp phần bảo tồn văn hóa truyền thống quý báu của dân tộc mình.
Có một cái thực tế mà khi đi điền dã là bà con nói với tôi ấy là.
Cứ dạy cái bọn thanh niên trẻ.
Nó biết đánh chiêng, xong rồi nó đi lấy vợ buôn khác là lại mất người đánh.
Có lẽ từ cái thực tế đó mà Krông Pắc đã có buôn là dạy chiêng.
Một hai buôn là dạy chiêng cho các chị em gái.
Tôi cho rằng điều này rất là đáng biểu dương.
Không có cái gì mà mình không tập quán mà mình không thay đổi được.
Tập quán cũng hình thành từ đời sống của con người mà ra thôi.
Tôi cho rằng cái hình thức đó có thể góp một phần vào việc bảo tồn và phát huy.
Một cách bền vững cái văn hóa chiêng chiêng của người Tây Nguyên.
Giờ đây ước vọng có người kế thừa các bà các mẹ.
Tiếp nối nhịp cồng chiêng trên cao nguyên Đắk Lắk đã trở thành hiện thực.
Khi ngày càng có nhiều cô gái ở các buôn làng biết diễn tấu cồng chiêng.
Góp phần làm phong phú, tạo nên nét độc đáo cho không gian văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên.
Đồng thời bảo tồn văn hóa truyền thống của dân tộc trước những tác động từ nhiều phía của cuộc sống hiện đại.